Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm quy định về ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á, Công ty Cổ phần MMC và các đơn vị liên quan.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam thời hạn 4 tháng về tội vi phạm quy định về ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Quy định tại điều 206 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Trần Phương Bình, sinh năm 1959, nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Nam Á, Đông Á.
Nguyễn Đức Tài, sinh năm 1968, nguyên giám đốc Sở giao dịch Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á.
Ba. Phùng Ngọc Khánh, sinh năm 1963, Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần MNC.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh đúng quy định pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng để điều tra làm rõ hành vi phạm tội của các bị can, mở rộng vụ án và thu hồi tài sản.
Trước đó vào ngày 27 tháng 11 năm 2020, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã xét xử sơ thẩm vụ án Trần Phương Bình.
Nguyên Tổng Giám đốc, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Chủ tịch Hội đồng Tín dụng Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á.
Dab và các đồng phạm về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Chiếm đoạt tài sản gây thiệt hại cho dap hơn 8 827 tỷ đồng.
Tiếp đó, ngày 14 tháng 1, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp hcm đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án Trần Phương Bình và các đồng phạm.